Quý vị, với nhiều người, 15.000 đồng là một khoản tiền có giá trị không lớn, nó không mua được nhiều thứ có giá trị.
Nhưng đối với những trẻ em nghèo thì đây là một khoản tiền giúp các em được đi học và thực hiện mơ ước đổi đời.
Trong chương trình Thành phố Sống Đẹp ngày hôm nay, chúng tôi đã ghi lại câu chuyện ở một lớp học tình thương đặc biệt ở thành phố Hồ Chí Minh.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cứ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần, trong 25 năm, hai ông bà Huỳnh Văn Phê và Nguyễn Thị Lành đều đặn mở cửa lớp học đặc biệt.
Chào đón những đứa trẻ từ nhiều nơi đến khu đô thị Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Điều đặc biệt của lớp học này chính là lũ trẻ học chung đến từ nhiều vùng miền, học từ mẫu giáo tới lớp 3 và tiền học phí chỉ 15.000 đồng một tháng.
Cái lớp học tình thương này tôi dạy học trò là Bắc, Trung, Nam và Khmer nữa. Tôi dạy đó. Thành ra có nhiều hồi đó có nhiều báo chí nói tôi dạy cái lớp này là cái lớp của Liên Hợp Quốc á, bởi vì có cả.
Năm 1994, tại nơi này có nhiều gia đình lên làm lò gạch, mang theo nhiều trẻ em.
Thấy lũ trẻ lêu lỏng, không nơi dạy dỗ, ông bà mở lớp học tình thương và gắn bó từ đó đến nay.
Sau nhiều lần nỗ lực xây dựng và nhiều nhà hảo.
Tâm đóng góp, lớp học này đã hình thành như ngày hôm nay.
Hiện lớp học tình thương có gần 30 em, chia thành hai lớp, một lớp từ mẫu giáo đến lớp 2, còn lại đến lớp.
Bây giờ mình khổ, mình mong cho nó được biết chữ khôn ngoan với người ta được rồi.
Chừng nào mình có khả năng nữa mình hãy tính tiếp.
Bây giờ có trường ở đây là cũng đỡ rồi.
Bây giờ đưa vô trường kia sao khả năng đâu đưa vô nổi.
Biết hoàn cảnh gia đình các em gặp nhiều khó khăn.
Lúc mới mở lớp học.
Ông bà Tư không lấy tiền của phụ huynh.
Tới khi công ty mà ông bà làm việc bị giải thể.
Phụ huynh sợ ông bà Tư không có chi phí nên phụ 15.000 đồng mỗi tháng.
Tới bây giờ vẫn vậy.
Số tiền đó dùng mua phấn, sách vở, trả tiền điện nước và trang bị thêm dụng cụ học tập cho lớp học.
Và thay nhiều sách vở đã dùng thời gian dài nên cũ rách.
Ông Tư ông thu 15 ngàn là tiền đó là ông cho quở sách với lại viết đồ.
Lúc vô học thì ông Tư cũng phát đứa cuốn quần.
Còn lớp 1 á thì đó ông không lấy tiền.
Thì tụi em cũng đưa cháu xuống đây học nó ngon lành lắm.
Nó biết tiểu nghĩa này cũng mừng không?
Thì bây giờ nó học hành rồi.
Em cũng cầu mong nó học nó ra đường.
Biết cái chữ nghĩa tên tuổi nó là được rồi.
Nhiều đứa trẻ theo cha mẹ về thành phố làm ăn.
Phải bỏ dở trường lớp.
Nên việc học khá dở dang.
Vì bươn chải.
Nên việc học của con cũng không được quan tâm.
Nhiều đứa trẻ phải đi học muộn.
Kiến thức cơ bản còn thua thiệt nhiều bạn bè cùng trang lứa. Nhỏ lớn em này nó 12 tuổi mới học 3 năm ở ngoài quê á, mà không biết chữ gì, nó chỉ đọc hai chữ thì được, nó ráp ba chữ ráp.
Cùng ông bà Tư dạy học.
Còn có các bạn sinh viên tình nguyện.
Trong đội công tác xã hội của Đại học Quốc gia Tp hcm đến dạy phụ.
Mỗi người kèm cặp một bên.
Bên lớp 1, bên lớp 2.
Phòng bên cạnh thì lớp ba.
Nguyễn Thị Bích Ngọc là sinh viên năm nhất.
Dù gắn bó với lớp học chưa lâu.
Nhưng em đã có nhiều cảm xúc.
Về lớp học tình thương này.
Về học hành của các bé thì có.
Một số bé rất là ngoan.
Siêng học, lúc đi về có kêu các anh chị kèm thêm.
Rồi giao bài tập về nhà.
Nhưng mà cũng có nhiều bé là.
Kiểu nghịch quá.
Không nghe lời cũng vất lắm ạ.
Dạy kiến thức cho trẻ em nghèo đã khó.
Dạy bảo cho lũ trẻ.
Trở thành người tốt, sống tốt.
Với bản thân và gia đình.
Lại càng không dễ dàng.
Có từng đứa, nói chung là mỗi đứa có một tính cách riêng á.
Nên là có một số đứa rất là am học.
Thì nó chịu hỏi han mình để mình chạy trẻ.
Còn nhầm đứa thì rất là ham chơi.
Và nó cũng không có quan tâm đến việc học hành.
Nên là vô đây thì phải vừa dạy tụi nó học.
Vì phải vừa cả hạn chế cho việc.
Tụi nó rong chơi quá nhiều.
Hơn 20 năm ăn cơm nhà.
Phát tù hàng tổng.
Ông bà Tư nhận được gì và mất những gì?
Điều đó đâu còn quan trọng.
Với ông bà.
Tài sản lớn nhất mà họ nhận được.
Chính là những lứa học trò.
Đã trưởng thành từ chính lớp học nhỏ này.
Chỉ cần chúng trở thành.
Người có ích là ông bà mãn nguyện.
Mái đầu đã bạc trắng.
Vì thời gian và bụi phấn.
Thế nhưng ông bà vẫn sẽ cần mẫn.
Với những chuyến đò.
Những chuyến đò cuối của cuộc đời.
Tôi dạy hồi xưa đó, những cái đứa mà tôi dạy đây đó.
Rồi mình đưa ra trường.
Thì ra trường nó học, bây giờ có một đứa.
Học đại học mà đại học sư phạm.
Đó. Giờ như nó ra trường rồi hôm.
Hồi 20 năm á.
Tôi làm một cái lễ 20 năm ở đây.
Thì bố mẹ nó có xuống đây, nó cũng xuống đây.
Nó lên nó phát biểu nữa mà.
Với lại học sinh ở đây tôi cũng có ở đây.
Bây giờ nó đi hết rồi mình cũng không biết.
Nhưng mà được cũng có một hai đứa mình cũng biết tin.
Là giờ nó cũng học đại học.
Những niềm vui nhỏ.
Về kết quả của lũ trẻ mà ông bà đã dạy.
Trong 25 năm qua.
Là điều động viên ông bà vượt qua những khó khăn.
Trong cuộc sống tại nơi nghèo này.
Tôi sẽ dạy.
ʻaita.
Đến khi nào tôi không còn sức nữa thì thôi.
Cũng như bây giờ.
Mình đi ra mặt trận là mình đánh.
Thì mình chết trên chết tại chiến trường.
Chứ mình không có.
Lùi bước vậy thôi.
Với những nỗ lực nuôi dạy học trò.
Trong nhiều năm, vợ chồng ông Tư.
Đã nhận nhiều giải thưởng, bằng khen từ các cấp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tặng huy chương.
Vì sự nghiệp giáo dục.
Cũng như nhiều bằng khen, giấy khen.
Vì ông bà có thành tích xuất sắc.
Trong công tác bảo vệ.
Và chăm sóc trẻ em.
Phong trào thi đua yêu nước ngành giáo dục.
Ông bà nhận giải tình nguyện quốc gia.
Do Trung ương Đoàn trao tặng.
Tuy nhiên, có thể 25 năm.
Là con số kết thúc của lớp học này.
Bởi trong năm hai nghìn.
Nơi xây dựng lớp học này.
Sẽ bị thu hồi để xây dựng thêm trường đại học.
Tương lai của những đứa trẻ nghèo.
Lại một lần nữa bấp bênh.
Dạ thì chứ sao cũng mong ước.
Hai chồng tôi cũng đừng bệnh đừng đâu.
Cũng sống lâu rồi.
Dạy cho mấy đứa nhỏ này nhưng mà.
Cái trường đó thì nghe nó giải tỏa.
Nếu mà không giải tỏa thì.
Cũng cho cháu nó học chừng nào.
Tụi em thương về quê thì dắt thì nó về quê thôi chứ.
Những ngày này.
Lớp học của ông bà Tư vắng vẻ hơn.
So với bình thường.
Bởi nhiều gia đình nghe thông tin nơi đây sẽ giải tỏa.
Họ lo con cái mình.
Sẽ không còn chỗ học, đành đưa con về lại quê.
Những em còn học tiếp.
Thì vẫn cố gắng theo từng ngày.
Bởi cha mẹ các em hiểu.
Có thêm con chữ.
Có thêm cơ hội để thoát nghèo. Thưa quý vị, 25 năm là khoảng thời gian để một con người có thể trưởng thành và đóng góp cho xã hội. Với những người làm giáo dục, 25 năm là 25 chuyến đò chở ký.
Tới những chân trời mới. Còn với ông bà Tư, 25 năm, đó là những năm tháng với niềm vui, nỗi buồn khi nhìn thấy số phận của những em nhỏ có cuộc sống khó khăn. Những người làm chương trình Thành phố Sống Đẹp cũng mong muốn ông bà có sức khỏe.
Để tiếp tục chở những chuyến đò.
Đưa các em thay đổi cuộc đời.
Quý vị thân mến.
Nội dung của chương trình tuần này xin được khép lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.